Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ tư với chủ đề.
Điện ảnh hội nhập và phát triển bền vững. Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các bộ ban ngành liên quan.
Liên hoan phim năm nay có hơn 500 bộ phim đăng ký tham dự, trong đó có trên 300 phim dài.
Và trên 200 phim ngắn từ hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với sự tham dự của khoảng 1.200 đại biểu, khách mời trong nước và quốc tế.
Đây là một cái dịp ngoài điện ảnh ra thì dịp để Hà Nội quảng bá thương hiệu, hình ảnh, con người.
Rồi danh lam thắng cảnh Hà Nội, những các cái công trình di tích văn hóa của Hà Nội để mà được dịp giới thiệu với bạn bè quốc tế.
Phim dự thi năm nay được tuyển chọn từ các nền điện ảnh trên thế giới chỉ với một điều kiện.
Phim chưa dự thi các liên hoan phim quốc tế trong khu vực Đông Nam Á.
Một cái liên hoan phim chất lượng thì.
Ngoài cái công tác tổ chức thì nó nằm ở giá trị của chính những tác phẩm được vinh danh.
Chúng ta là một cái vùng trũng.
Nhưng mà chúng ta lại tổ chức được cả một cái liên hoan phim quốc tế.
Và đặc biệt chúng ta lại mời được những cái giám khảo rất có uy tín với thế giới.
Thì đây là một cái điều hết sức tốt.
Nhằm thu hút sự quan tâm của công chúng đối với điện ảnh, tạo sức sống mới và động lực.
Để điện ảnh Việt Nam phát triển, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội hai nghìn.
Vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc có giá trị nghệ thuật cao.
Giàu tính nhân văn, sáng tạo nhằm khuyến khích những tài năng mới của điện ảnh.
Cũng cảm thấy rất là tự hào bởi vì ở trong đó có sự đóng góp của những cái sản phẩm của Việt Nam.
Và như vậy là hình ảnh đã đưa hình ảnh Việt Nam ra quốc tế.
Và mình tin rằng với cái Liên hoan quốc tế Hà Nội này.
Cái phim ảnh của Việt Nam sẽ được vươn xa. Liên hoan phim quốc tế.
Hà Nội là dịp để quảng bá về đất nước Việt Nam tươi đẹp, ổn định.
Thông qua hình ảnh thủ đô Hà Nội lịch lãm, có bề dày ngàn năm văn hiến.
Đồng thời góp phần thúc đẩy sự phát triển cho các ngành khác, đặc biệt là du lịch và dịch vụ.